Cà Mau là một trong những tỉnh tiên phong trong việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình cho tàu cá đánh bắt xa bờ.
Nhằm giám sát tình hình vi phạm vùng biển nước ngoài đối với các phương tiện hoạt động trên biển.
Tuy nhiên, quá trình triển khai cũng gặp nhiều khó khăn.
Ảnh hưởng đến tiến độ thực hiện cũng như việc quản lý vẫn còn nhiều bất cập.
Toàn tỉnh Cà Mau có gần 5.000 phương tiện đánh bắt thủy sản.
Trong đó hơn 1.600 phương tiện có kích thước tàu dài từ 15 mét trở lên bắt buộc phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Hiện nay nhiều tàu cá thuộc diện bắt buộc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình vẫn chưa tự nguyện lắp đặt do khó khăn về kinh tế.
Một số phương tiện đã lắp đặt thiết bị nhưng bị mất tín hiệu trong quá trình hoạt động trên biển, gây khó khăn trong công tác quản lý. Trong đó cũng còn một số là khó khăn, hạn chế trong cái thực hiện cái chương trình này. Cái việc mà lắp đặt thiết bị giám sát hành trình thì tuyên truyền, hướng dẫn, quán triệt cho người dân, hầu hết là người dân đã hiểu rõ cái việc này. Nhưng xong mà trong cái khai thác thủy sản thì cũng có từng thời điểm cũng rất là khó khăn, rất là khó khăn, cho nên đó là cái.
Kinh tế của từng người dân để đầu tư mua thiết bị ngay ban đầu thì cũng khó, vài chục triệu trên một thiết bị. Tỉnh Cà Mau đang tiếp tục tăng cường giám sát chặt chẽ hoạt động của tàu cá trên biển.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động các đối tượng còn lại phải lắp đặt và buộc phải cam kết có lộ trình theo đúng quy định.
Để tiến tới không chỉ chấm dứt tình trạng tàu cá.
Tỉnh Cà Mau vi phạm vùng biển nước ngoài mà còn hỗ trợ cho công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ trên biển.